Còn tại Syria, các rung chấn có độ lớn từ 3 đến 5 đã liên tiếp được ghi nhận tại vùng Tây Bắc nước này.
Đây là khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề của trận động đất có độ lớn 7,8 và tiếp theo là các dư chấn mạnh ở miền nam Thổ Nhĩ Kỳ ngày 6 tháng 2.
Theo Trung tâm Động đất Quốc gia Syri, trận động đất đầu tiên xảy ra vào lúc 22 giờ 47 phút theo giờ địa phương, ở độ sâu 18,8 km.
Tâm chấn của trận động đất nằm cách thành phố Idlib 61 km.
Trận động đất có thể được cảm nhận ở thủ đô Damas của Syria và tỉnh miền Bắc Aleppo.
Ngay sau đó vào lúc 23 giờ 17 phút theo giờ địa phương, một trận động đất khác có độ lớn 3,4 đã xảy ra tỉnh Duyên Hải, Latakia.
Tâm chấn của trận động đất này ở độ sâu 46 km và ở cách xa thành phố Takia.
Trận động đất khiến người dân địa phương hoảng loạn chạy ra khỏi nhà.
Trận động đất hôm 6 tháng 2 xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã khiến gần 42.000 người thiệt mạng.
Trong đó ít nhất hơn 36.000 người ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Và 5.800 người ở Syri.